Cho tàu thuyền chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm, theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trong vùng nguy hiểm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi, hướng dẫn neo đậu tàu thuyền bảo đảm an toàn ở các bến, cửa sông khi có lũ lớn, tránh lặp lại sự cố đáng tiếc như vừa rồi ở Quảng Trị. Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người và tài sản, khách du lịch trên các đảo, lồng bè, khu nuôi trồng thủy sản. Trước tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết hiện nay, tại tỉnh Quảng Bình nhiều địa phương vẫn đang ngập sâu, nhiều khu dân cư với hàng nghìn người dân bị chia cắt và cô lập hoàn toàn. Để cùng với người dân vượt qua khó khăn, Công an tỉnh Quảng Bình đã cử các đoàn công tác kịp thời có mặt tại các địa bàn sung yếu, cứu trợ người dân, hỗ trợ một số nhu yếu phẩm cần thiết để người dân.
Gia đình bà Nguyễn Thị Đoi cùng 150 hộ gia đình khác ở thôn Vinh Quang, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Hiện đang bị cô lập hoàn toàn, nhiều tài sản hoa màu, nhà cửa bị ngập sâu trong nước.
Địa bàn trên rất khó tiếp cận bởi sóng to gió lớn, phương tiện vận chuyển thô sơ.
Lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các lực lượng điều chuyển phương tiện, vật dụng, nhu yếu phẩm, thuốc men tiếp tế kịp thời địa bàn này.